Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giá trị xuất khẩu rau quả tháng 11 năm 2020 đạt 280 triệu đô la Mỹ.
Đưa giá trị xuất khẩu rau quả 11 tháng của năm 2020 đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là giảm 11,7% so với cùng kỳ năm trước.
Trung Quốc đứng vị trí thứ nhất về thị trường nhập khẩu rau quả của Việt Nam với 56,8% thị phần.
Giá trị xuất khẩu 11 tháng qua sang thị trường này đạt 1,55 tỷ đô la Mỹ, giảm 26,6% so với cùng kỳ năm trước.
Giá trị xuất khẩu rau quả trong tháng 11 của năm 2020 giảm so với cùng kỳ là do giá trị xuất khẩu của một số mặt hàng giảm.
Trong đó có thanh long, chuối, sầu riêng, dưa hấu.
Sự sụt giảm ở các mặt hàng này là do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 khiến nhiều nước giảm lượng hàng nhập khẩu do vận chuyển khó khăn.
Dự báo trong tháng 12, nhu cầu nhập khẩu hoa quả tại nhiều nước sẽ tăng cao.
Do đó, các doanh nghiệp cần tập trung lợi thế này để đẩy mạnh các đơn hàng xuất khẩu trong dịp cuối năm.